Mặt đối với ngành giáo dục và đào tạo địa phương. Cách thành phố khoảng 80 km, trường tiểu học Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu có một điểm trường chính và 4 điểm ở bản của xã.
Điểm xa nhất là 48 km phải qua đò.
Các lớp học đều là nhà tạm, trang thiết bị dạy học thiếu thốn.
Nhiều môn yêu cầu thực hành, nhà trường không thể thực hiện.
Thế nhưng với quyết tâm tất cả vì học sinh thân yêu.
Các thầy cô giáo nơi đây đã dành toàn bộ tình yêu thương của mình cho sự nghiệp trồng người nơi vùng cao.
Mang ánh sáng tri thức đến với trẻ em vùng cao chưa bao giờ dễ dàng đối với những thầy cô giáo.
Nếu không có tình yêu nghề tha thiết, tình cảm với trẻ em vùng khó.
Thì các giáo viên không thể bám trường, bám lớp.
Những năm qua, nhiều thầy cô giáo trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã nêu gương sáng.
Luôn cố gắng tận tâm cống hiến hết mình cho sự nghiệp chồng người.
Trong đó có nhiều thầy cô đang công tác ở những điểm trường vùng sâu, vùng xa đặc biệt khó khăn.
Vẫn ngày đêm thầm lặng đối mặt với không ít gian nan trở ngại.
Cần mẫn đưa tri thức thắp sáng bản làng. Dù được sự quan tâm của các cấp, tuy nhiên nhà trường cũng không tránh khỏi những còn cái khó khăn, cái vất vả hiện tại của thầy và trò nhà trường, như là bây giờ cơ sở vật chất.
Trung tâm chưa được xây dựng nên là công tác nuôi dạy học sinh bán trú cũng như nuôi dạy ở trung tâm chưa đáp ứng được nhu cầu của dạy và học. Một số lớp phải học ở lớp học tạm, các phòng ở của học sinh bán trú đều phòng tạm, bếp ăn, bếp nấu cũng là nhà tạm. Học sinh cũng còn rất vất vả.
Các thầy các cô trong công tác nuôi dưỡng học sinh cũng còn rất vất vả.
Khu ở của học sinh lại cách biệt với khu học tập của các em.
Nên trong việc đi lại của em cũng gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là những hôm mưa gió.
Từ đây về khu ăn ở của các em học sinh ở bên kia cách nhau khoảng một nửa cây.
Mặc dù có khó khăn như vậy, thầy và trò nhà trường luôn đoàn kết.
Phấn đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ các cấp giao cho.
Chất lượng được nâng lên, các em chăm ngoan hơn.
Tỷ lệ chuyên cần được tăng lên, chất lượng đại trà thì cũng được nâng lên qua hàng năm.
Toàn trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Ban có 324 học sinh.
Trong đó học sinh bán chú có 195 em.
Học sinh nơi đây chủ yếu thuộc các dân tộc Mông, Mảng và Hà Nhì.
Ở đây người dân đa phần không biết nói tiếng phổ thông.
Nên các thầy cô thuyết phục cho trẻ đến trường là việc không hề dễ.
Và để dạy cho trẻ, các thầy cô giáo từ dưới xuôi lên.
Phải học tiếng địa phương. Khi tới trường, con được các thầy cô giải.
Học từng con chữ và những bài học hay. Hay con cảm thấy rất hạnh phúc và vui. Con rất thích học tới trường, con học những con chữ, học những con số. Các thầy cô lo cho chúng con từng bữa ăn, từng bữa ngủ ấm, dạy chữ, dạy đạo đức cho chúng con biết những điều hay, điều tốt.
Để huy động học sinh ở các thôn bản đặc biệt khó khăn đến trường đá nước.
Thì phòng giáo dục cũng tham mưu nhiều cái giải pháp.
Ban Thường vụ Huyện ủy ký cam kết về nâng cao chất lượng giáo dục.
Đối với bí thư Đảng ủy các xã.
Thực hiện cam kết nâng cao chất lượng giáo dục giữa Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã.
Với trưởng phòng giáo dục, cam kết giữa các trưởng bản, trưởng nhóm đạo với nhà trường.
Đồng thời tổ chức các hoạt động ngoại khóa, hoạt động vui chơi.
Đổi mới phương pháp.
Dạy học để thu hút học sinh đến trường.
Chúng tôi cũng rất là quan tâm đến cái việc luân chuyển giáo viên.
Giữa vùng thuận lợi và vùng khó khăn.
Nhằm chia sẻ, tạo ra cái môi trường cho giáo viên thực hiện.
Khi mà đứng chân ở các cái vùng đặc biệt khó khăn.
Trên này trình độ dân trí còn thấp.
Phụ huynh thì không động viên các con đi học.
Chủ yếu là các thầy cô.
Chủ yếu là phải đến vận động.
Đến tận nhà để vận động.
Cũng như là đón các em học sinh tới trường để đảm bảo lực lượng chuyên cần.
Cũng như là đảm bảo được.
Cái chất lượng của trường.
Thuộc địa bàn đặc biệt khó khăn của huyện.
Với trên 60% hộ nghèo và cận nghèo.
Bên cạnh sự quan tâm đầu tư của nhà nước và chính quyền địa phương.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Ban.
Cần được đưa vào đề án nâng cao chất lượng giáo dục vùng đặc biệt khó khăn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn
Để kiên cố hóa trường lớp học.
Bổ sung trang thiết bị.
Phục vụ công tác dạy học.
Chăm sóc nuôi dưỡng học sinh bán chú.
Như ở đây là mùa mưa lũ đến.
Thì cái nhà ăn của học sinh bán trú giáp với suối cũng rất khó khăn.
Ở đây là đến thời điểm mưa lũ.
Thì gần như là gần trôi cái nhà ăn của học sinh bán trú.
Thời điểm đầu năm học.
Các thầy cô giáo đi bồi dưỡng chính trị, bồi dưỡng chuyên môn về.
Thì các thầy cô giáo tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân.
Cùng phối hợp để tu sửa gia cố lại.
Nhà ăn cho học sinh.
Để đảm bảo cho công tác nuôi dưỡng học sinh bán trú.
Ở một trường thuộc xã khó khăn của huyện.
Nhưng với tinh thần tất cả vì học sinh thân yêu.
Tập thể cán bộ giáo viên trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học xã Nậm Ban.
Luôn nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tích cực hỗ trợ học sinh đến trường.
Những năm qua, được sự quan tâm của tỉnh ủy.
Chính quyền tỉnh.
Sự đồng thuận của nhân dân các dân tộc.
Ngành giáo dục và đào tạo huyện Nậm Nhùn.
Luôn cố gắng nỗ lực vượt khó.
Đạt được những kết quả rất đáng khích lệ.
Trong công tác dạy và học.
Năm qua thì huyện cũng rất là tích cực chủ động trong việc đầu tư xây dựng các cái phòng học để xóa các phòng học tạm là tranh tre nứa lá trước đây bằng các cái nguồn vốn của trung ương, của tỉnh đầu tư. Trong thời gian qua đã xây dựng được hơn 200 phòng học kiên cố. Tuy nhiên ấy, thì cái số phòng học tạm hiện nay vẫn còn khoảng trên 20%, khoảng 120 phòng, những phòng học gỗ và phòng tôn lắp ghép.
Ở những cái điểm bản rất là xa, vùng rất là khó khăn.
Trong cái thời gian tới thì huyện tiếp tục đầu tư xây dựng.
Bằng các nguồn hỗ trợ và đầu tư của nhà nước.
Để tiếp tục xóa các cái phòng học hiện nay đang là phòng tôn.
Lắp ghép và cái phòng học gỗ không được đảm bảo.
Hơn 10 năm công tác cũng là quãng thời gian.
Cô giáo Nguyễn Thị Tình gắn bó với nhiệm vụ giáo dục.
Tại bản làng vùng cao, sinh ra và lớn lên ở Phú Thọ.
Sau khi tốt nghiệp ra trường năm hai nghìn.
Cô từ miền xuôi đến với đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Để ưa mầm chi thức.
Khó khăn trồng chất nhưng tình yêu nghề, thương yêu học trò.
Đã giúp cô vững tâm vượt qua những khó khăn trở ngại.
Luôn tận tình dìu dắt học trò.
Hơn chục năm qua, cuộc sống có nhiều thay đổi.
Nhưng lòng yêu nghề, nhiệt huyết gieo chữ cho học trò nghèo.
Vẫn rực cháy trong trái tim cô.
Trong nhà trường thì có rất nhiều thầy cô giáo có nhiều cố gắng trong công tác.
Trong đó điển hình là có cô giáo Nguyễn Thị Tình.
Và thầy giáo Phan Đức Huy và cô Nguyễn Thị Thúy.
Các thầy các cô đã luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong các năm học.
Và các thầy các cô đã đạt giáo viên dạy giỏi cấp huyện.
Qua các năm học.
Trong công tác, các thầy các cô không quản ngại khó khăn.
Để nâng chất lượng giáo dục của lớp mình được phụ trách.
Làm tốt công tác quản lý học sinh từ các điểm bản về học trung tâm.
Các bậc phụ huynh yên tâm giao con em để cho nhà trường quản lý.
Để nhà trường giáo dục.
Ngày mà tôi mới bước chân lên đây thì thật sự là rất là khó khăn.
Mà bản thân tôi thì là ở dưới xuôi.
Thì về đường đi lại và cảnh xung quanh thì thực sự lên trên đây.
Thấy là nó hơi ngỡ ngàng.
Đường đi ngày đấy thì chưa có đường bê tông như bây giờ.
đường thì rất là khó khăn
Nhỏ, thậm chí là còn đi bộ ở các điểm ngoài đường quốc lộ vào đây.
Còn phải đi bộ về cơ sở vật chất thì cũng rất là khó khăn.
Hầu như là nhà tạm. Cái năm đầu tiên lên thì điện chưa có.
Và sóng điện thoại thì rất là khó khăn.
Mỗi lần muốn gọi điện về nhà thì phải đi dò sóng, lên đồi để dò sóng.
Và đến bây giờ thì thật sự là cũng đã ổn định hơn nhiều rồi ạ.
Được tiếp lửa từ sự nỗ lực của học sinh.
Sự tin tưởng của các phụ huynh và bà con nhân dân trong vùng.
Cô Tình dạy các em bằng tình yêu trẻ.
Đưa đến cho các em những khát vọng đầu đời như người đi gieo hạt giống.
Để chờ mong những mùa quả ngọt.
Với những nỗ lực vượt bậc trong những năm công tác.
Cô giáo Nguyễn Thị Tình nhiều năm được công nhận là giáo viên dạy giỏi cấp huyện.
Nhưng hơn thế, cô là người mẹ hiền.
Là điểm tựa trong tâm hồn trong trắng của những học sinh thân yêu.
Là nơi gửi gắm niềm tin yêu của nhân dân nơi vùng đất khó.
Ngoài cái giờ học chính khóa ở trên lớp.
Buổi tối thì chúng tôi cũng muốn nâng cao chất lượng học sinh.
Một số em về mũi nhọn.
Chúng tôi cũng cho các em về nhà để kèm cặp thêm các em ở buổi tối.
Em Lò Me Phương, dân tộc Hà Nhì.
Em ở điểm trường Ba Bảng từ lớp 1.
Thì em đã về đây để học bán trú.
Năm vừa rồi thì em cũng đã tham gia thi học sinh giỏi cấp huyện.
Và em đã đạt giải môn toán á.
Mặc dù cuộc sống của các thầy các cô còn nhiều vất vả.
Tuy nhiên các thầy các cô cũng rất có nhiều cái cố gắng.
Ngoài giờ dạy lên lớp.
Các thầy các cô còn kèm cặp các em học sinh về nhà để dạy học.
Để các em ôn tập.
Rèn cho các em những học sinh học yếu hơn.
Theo đuổi kịp được các bạn.
Còn những học sinh có chất lượng tốt hơn.
Các thầy các cô lại rèn thêm về cái chất lượng mũi nhọn.
Để các em đạt được kết quả trong các kỳ giao lưu môn toán tiếng Việt cấp huyện.
Hơn 8 năm tình nguyện.
Là người lái đò ở nơi miền núi xa xôi của Tổ quốc.
Thầy Phan Đức Huy đã dành chọn tình yêu với nghề.
Và với các em học sinh dân tộc nơi vùng đất khó.
Đến nay, ngọn lửa đam mê.
Nhiệt huyết với công việc.
Với sự nghiệp trồng người của thầy nơi vùng đất khó.
Lúc nào cũng luôn bừng sáng.
Lý do chọn nghề đó là tôi là.
Khi mà tôi còn là một học sinh cấp 1, cấp 2.
Cũng như là cấp 3.
Thì tôi đã mong ước là sau này trở thành một người nhà giáo.
Trở thành một người giáo viên để đứng trên bục giảng.
Để dạy dỗ chỉ bảo các em học sinh nhỏ.
Đặc biệt là những học sinh ở vùng núi cao.
Quê tôi thì ở Phú Thọ.
Nhưng mà tôi ngày xưa được Đảng và Nhà nước.
Cho đi ăn học ở trường nội trú.
Chính vì vậy là khi ra trường.
Tôi có mong ước là trở thành một người giáo viên.
Vào nghề sư phạm để được cống hiến.
Cũng như là được đền đáp lại công ơn của Đảng và Nhà nước.
Đã cho tôi ăn học bao nhiêu năm trời.
Và tôi đã quyết định chọn lên mảnh đất Lai Châu này.
Bởi vì ở vùng mảnh đất Lai Châu này.
Còn rất nhiều là khó khăn.
Đặc biệt là những trẻ em ở vùng cao.
Vùng biên giới như là xã Nậm Ban này chẳng hạn.
Đó chính là lý do mà tôi chọn nghề giáo viên.
Cũng như là lý do mà tôi chọn lên mảnh đất Lai Châu này công tác.
Điều đó lý giải vì sao lúc nào thầy Huy.
Cũng muốn bù đắp cho các em bằng những bài học ở trên lớp.
Theo đó không chỉ là những kiến thức trong sách giáo khoa.
Mà thầy còn trang bị cho các em.
Cả những kiến thức xã hội cũng như là kỹ năng sống.
Ở môi trường với 100% học sinh là người dân tộc.
Nên việc dạy và học của thầy cũng gặp không ít khó khăn.
Tuy nhiên, còn vì nặng lòng với nghề dạy.
Và thương các em học trò nơi vùng đất khó.
Nên thầy muốn góp phần nhỏ bé của mình.
Cùng với đồng nghiệp mang ánh sáng tri thức.
Đến với các em vùng cao.
Đến cái thời điểm này thì tôi đã dạy học ở đây được 8 năm.
Và đến cái thời điểm này thì cơ sở vật chất.
Là cái điều thiếu thốn nhất.

Cơ sở vật chất để phục vụ cho dạy và học.
Cũng như là nuôi dưỡng học sinh bán trú.
Bởi vì đa phần trường bây giờ là đều là nhà tạm.
Đối với học sinh vùng cao này thì vốn tiếng phổ thông.
Thì rất là hạn chế.
Chính vì vậy trong quá trình dạy học chúng tôi lên lớp.
Thì chúng tôi truyền tải học sinh bằng những hình ảnh trực quan.
Nếu mà những cái từ nó khó, tiếng nó khó.
Thì chúng tôi sẽ sử dụng bằng tiếng mẹ đẻ của địa phương.
Từ đấy chúng tôi đưa ra những ví dụ cụ thể.
Để cho học sinh hiểu hơn.
Đối với nhiều người ở xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Hình ảnh những giáo viên băng rừng lội suối.
Vượt bộ hàng chục cây số.
Đến từng nhà động viên các em học sinh đến trường.
Luôn để lại dấu ấn sâu đậm.
Về sự nhiệt huyết, tình cảm cao đẹp với người vùng cao.
Họ chính là điểm tựa trong tâm hồn trong trắng.
Của những học sinh thân yêu.
Là nơi gửi gắm niềm tin yêu của nhân dân.
Nơi vùng đất khó.
Mong muốn là Đảng.
Nhà nước, các cấp chính quyền cũng như là.
Các nhà hảo tâm, các mạnh thường quân.
Sẽ đầu tư hơn nữa để.
Cơ sở vật chất của nhà trường tốt hơn.
Để phục vụ cho công tác dạy và học của nhà trường.
Đời sống vật chất và tinh thần của học sinh.
Ngày một đi lên.
Chúng tôi cũng rất mong muốn là trong cái thời gian tới.
Nhà nước tiếp tục đầu tư.
Thứ nhất là về cái cơ sở vật chất.
Đối với các điểm trường tại các điểm bản.
Thứ hai là cái nhà công vụ cho giáo viên.
Và thứ ba là các công trình phụ trợ.
Khác để đảm bảo việc dạy học.
Và học tập cho các thầy cô và học sinh.
Ở tại các cái điểm bản.
Hiện nay đang còn khó khăn.
Hành trình gieo chữ ở vùng cao.
Còn nhiều khó khăn vất vả.
Song nhiệt huyết, trách nhiệm.
Và nhất là tình yêu nghề đã giúp.
Các thầy, cô giáo trường phổ thông.
Dân tộc bán chú tiểu học.
Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Từng ngày cần mẫn gieo mầm.
Cho những ước mơ của học sinh.
Nơi vùng cao còn nhiều gian khó.